Chiều ngày 29 tháng 6 tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị giao ban công tác dân vận của Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội Trung ương và Ban Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 6 tháng đầu năm 2020.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
Đồng chí Trương Thị Mai cho biết, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, các tổ chức đã chủ động thích ứng, nhanh chóng chuyển đổi sang phương thức hoạt động mới.
Điều chỉnh kế hoạch hợp lý và duy trì các hoạt động quan trọng nhằm giảm bớt ảnh hưởng từ dịch COVID-19.
Đồng thời củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, góp phần quan trọng vào thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Liên quan đến nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị Đảng Đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội và Ban Bí thư Trung ương Đoàn tích cực tham gia xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch vững mạnh.
Quan tâm chăm lo củng cố tổ chức mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội ở cơ sở, chăm lo nhu cầu nguyện vọng.
Bảo vệ lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên, hội viên và nhân dân.